Thành tồn tại băng ổ nhóm tội phạm dưới mọi hình thức, không để tội phạm lộng hành gây bức xúc dư luận. Chúng ta còn phải làm sao xóa bỏ được những cái điều kiện để nảy sinh tội phạm. Cái phòng ngừa tội phạm mới là yếu tố quan trọng. Đấy, chúng ta tập trung vào để điều tra khám phá vụ án vô cùng hay, nhưng mà chưa đủ. Đấy, yêu cầu còn cao hơn rất nhiều. Bên cạnh đó còn đấu tranh chống tham nhũng, đấy, chống tiêu cực, thế rồi là phải nâng cao cái hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự. Đấy, còn rất nhiều những công việc chúng ta cùng với cái việc đó đòi hỏi phải đi yêu cầu trong cái cải cách hành chính bộ máy của nhà nước để phục vụ nhân dân. Những yêu cầu đó chúng ta cũng phải được quán triệt. Nhấn mạnh các công tác công an trọng tâm từ nay đến cuối năm 2018, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương được cụ thể hóa các chương trình, kế hoạch, có sự phân công trách nhiệm cụ thể của từng lực lượng, đơn vị, cá nhân, tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc, nắm bắt tình hình, kịp thời giải quyết khó khăn, vướng mắc, nhất là ở cơ sở, không để kéo dài vướng mắc của cấp dưới mà không được hướng dẫn, hỗ trợ giải quyết kịp thời. Đồng thời tăng cường rà soát cơ chế thông tin, không để xảy ra tình trạng báo cáo vượt cấp. Tiếp.
Tục tham mưu xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo đảm an ninh trật tự và hoạt động của lực lượng công an trong thời gian tới.
Sáng nay tại phiên họp thứ 26, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về luật đặc xá sửa đổi. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định việc thực hiện đặc xá trong thời gian vừa qua đang diễn ra theo chiều hướng rất minh bạch, không hề nội bộ khép kín chỉ trong ngành công an.
Tại phiên thảo luận, trước băn khoăn của trưởng ban dân nguyện Nguyễn Thanh Hải lo ngại tính minh bạch, công khai, công bằng trong việc lựa chọn, xét duyệt đối tượng được đặc xá. Phó Chủ tịch Quốc hội Thưa. Trong cái điều 11 ấy và cả cái quy trình thì tương đối là khép kín trong nội bộ của ngành công.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện ban soạn thảo dự án luật đặc xá sửa đổi đã có giải trình về vấn đề này.
Tất cả các cái quy định pháp luật giam giữ nói chung, trong đó luật đặc xá, trước hết đối tượng phạm nhân là hiểu nhận thức một cách đầy đủ nhất, được hướng dẫn, được giải thích và gần như là họ là đối tượng được hưởng thụ cái chuyện này, người ta nhận thức hết sức là đầy đủ quyền của họ đến đâu, trong trường hợp nào thì họ được đặc xá.
Và thứ hai nữa là ngoài cơ quan thi hành án hình sự ra đấy, thì viện kiểm sát, kiểm sát thường xuyên và là thành viên của hội đồng hết sức chặt chẽ trong những lần đặc xá và các lần giám sát khác, kiểm sát khác, chứ không phải chỉ có thi hành án.
Cho nên tôi nghĩ rằng là nó không phải có cái gì là khép kín, không có cái gì là không minh bạch.
Tại phiên thảo luận, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trần Tiến Dũng bày tỏ băn khoăn đến nội dung người được đặc xá trong trường hợp đặc biệt.
Được quy định tại Điều 22 dự thảo luật.
Có cái trường hợp là bây giờ chúng ta mở ra cho những cái đối tượng là bị kết án treo hoặc là người mà đã được tha tù có điều kiện trước thời hạn.
Thì bản chất tha tù có điều kiện trước thời hạn cũng là một chính sách khoan hồng theo Bộ luật Hình sự rồi.
Thế thì bây giờ chúng ta lại tiếp tục là cho đặc xá.
Thì như vậy là.
Có phải là có cái sự chồng chéo về chính sách hay không?
Thực tiễn cho thấy là từ lúc có luật đặc xá đến giờ thì Chủ tịch nước chỉ đặc xá trong trường hợp đặc biệt có 14 trường hợp.
Bốn trường hợp đấy là trong trường hợp đặc biệt để đáp ứng những yêu cầu về chính trị, về đối nội đối ngoại của nhà nước.
Cho nên là nếu đã gọi là trường hợp đặc biệt này, đối với tha tù trước thời hạn có điều kiện thì mình không đưa vào cái đặc xá nhân sự kiện trọng đại.
Còn đối với trường hợp đặc biệt này thì là để đáp ứng yêu cầu về đối nội đối ngoại của nhà nước thì chúng tôi cho là cái này là một cái chính sách nhân đạo và nằm trong cái trường hợp thực chất đặc biệt thì nó nằm ở cái 14 người như thời gian vừa qua thì chúng tôi cho rằng là cũng không có ảnh hưởng gì cả.
Cũng tại phiên thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tập trung xem xét thảo luận về những vấn đề còn có ý kiến khác nhau liên quan đến quy định về thời điểm đặc xá, điều kiện được đề nghị đặc xá, nhân.